Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Thị Hòa, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Nguyễn Thị Thùy Linh, nguyên Phó Tổng Giám đốc là con gái của bà Hòa và Nguyễn Thị Lan Hương, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Sen Tài Thu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, ngày 23 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Tập đoàn Sen Tài Thu để tiến hành điều tra.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2023, có hơn 400 nhà đầu tư đã ký kết mua bán cổ phần với Phạm Thị Hòa thông qua khoảng hơn 1.000 hợp đồng.
Chuyển số tiền khoảng hơn 1.000 tỷ đồng giá trị trên hợp đồng đến công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Sau khi nhận tiền, công ty cắt từ 7 đến 30% cho các sale, số còn lại Linh, Hương đã chiếm đoạt để chi trả các khoản nợ cho Phạm Thị Hòa, Nguyễn Thị Thùy Linh, các mối cho vay do Nguyễn Thị Lan Hương mang về.
Đến thời điểm hiện tại, công ty không còn khả năng thanh toán.
Ngày 28 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Phạm Thị Hòa, Nguyễn Thị Thùy Linh và Nguyễn Thị Lan Hương.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội thông báo ai là bị hại.
Của vụ án gửi đơn đến phòng Cảnh sát Kinh tế số 54 Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội để trình báo và cung cấp tài liệu hoặc liên hệ với đồng chí Đinh Anh Văn, cán bộ điều tra đội 7 phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.

Đồng chí Đặng Thị Hồng Hạnh, điều tra viên đội 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.

0912 281 612. Vào sáng ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Hình sự cho biết đã phối hợp với lực lượng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Bình Sơn tiến hành triệu tập làm việc với Đoàn Thị My, sinh năm 1984, trú tại thị trấn Châu Ô, huyện Bình Sơn về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan công an, Đoàn Thị My khai nhận từ năm 2022 đến nay đã cho nhiều người dân ở địa bàn thị trấn Châu Ổ và các xã lân cận thuộc huyện Bình Sơn vay tiền với lãi suất từ 110,6% một năm đến 243,3% một năm.
Tổng số tiền cho vay hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã tạm giữ một cuốn sổ ghi chép các khoản vay và một số đồ vật tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết các đơn vị trực thuộc vừa giải cứu thành công một bé gái 15 tuổi bị bán qua Campuchia để lao động trong một sòng bạc.
Cụ thể vào trưa ngày 29 tháng.
Một phòng phòng chống ma túy và tội phạm thuộc Bộ Tư lệnh Biên phòng Việt Nam đã phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, Bộ đội biên phòng Kiên Giang và lực lượng chức năng Campuchia tiến hành xác minh thông tin một bé gái bị bán sang Campuchia làm việc tại sòng bạc.
Qua kết quả xác minh, một bé gái 15 tuổi trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đang bị giữ tại casino cách cửa khẩu quốc tế Hà Tiên khoảng 2 km thuộc xã Xây Sọc Tây, huyện Kampong Trach, tỉnh Kampot, Campuchia.
Chiều cùng ngày, lực lượng biên phòng Việt Nam đã đưa được cô bé 15 tuổi về phía nước Việt Nam. Sức khỏe của nạn nhân bình thường nhưng tâm lý còn rất hoang mang, lo sợ, chưa ổn định.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đã liên hệ với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang và các cơ quan có liên quan để phối hợp hỗ trợ bé gái này.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm hai bị cáo Nguyễn Đức Em và Đỗ Xuân Tùng cùng chú thị xã Bình Minh.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 8 năm 2023, Đức Em và Tùng đang kiểm đếm chất ma túy có tổng trọng lượng gần 45 gram dạng heroin và methamphetamine để giao bán lại cho các con nghiện trên địa bàn khóm 2, phường Thành Phước, thị xã Bình Minh thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Qua làm việc, hai bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình, số tiền thu lợi bất chính từ việc mua bán trái phép chất ma túy của Đức Em là 20 triệu đồng và của bị cáo Tùng là 12 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Em 17 năm tù giam và bị cáo Đỗ Xuân Tùng 15 năm tù giam cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố, tạm giam đối với Đặng Quốc Mạnh, trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng với hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 21 tháng 1 năm 2024, tại khu phố Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Xảy ra vụ gây rối trật tự công cộng, xô xát, đánh nhau giữa các đối tượng trú tại thành phố Hải Phòng khoảng 5 người và các đối tượng trú tại tỉnh Lạng Sơn cũng khoảng 5 người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong lúc đòi nợ nên đã sử dụng hung khí, công cụ hỗ trợ để đánh chém nhau gây thương tích.
Hậu quả khiến ba người bị thương phải đi bệnh viện cấp cứu.
Quá trình điều tra, công an thành phố đã xác minh làm rõ được một đối tượng trong nhóm các đối tượng trú tại thành phố Hải Phòng và tiến hành bắt giữ, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Đặng Quốc Mạnh về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, truy xét, bắt giữ các đối tượng còn lại.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước đã liên tục xảy ra các vụ chống người thi hành công vụ và phần lớn các vụ chống người thi hành công vụ xảy ra khi lực lượng cảnh sát giao thông thực thi nhiệm vụ kiên quyết ngăn chặn và xử lý hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
theo thống kê của bộ công an số vụ chống người thi hành công vụ
Vụ chống người thi hành công vụ xảy ra trong năm ngoái đã tăng tới 53 vụ so với năm 2000.
Thực trạng này cho thấy tính chất, mức độ đáng báo động của hành vi coi thường pháp luật của một bộ phận người dân khi tham gia giao thông.
Và điều đáng nói là đa phần những vụ chống đối lực lượng cảnh sát giao thông, đối tượng chống đối đều xuất phát từ vi phạm về nồng độ cồn.
Những giọt nước mắt muộn màng của Phạm Ngọc Sơn ở xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Sơn là đối tượng đã có hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Hành vi của Sơn đã khiến một chiến sĩ cảnh sát giao thông bị chấn thương sọ não.
Kết quả kiểm tra, xét nghiệm máu cho thấy nồng độ cồn trong máu của tài xế này là 0,083 mg trên một lít khí thở.
Phạm Ngọc Sơn bị khởi tố với tội danh giết người.
Hôm nay là nhà anh ấy có giỗ bố anh ấy, mới lại anh ấy bảo làm mâm là tất niên luôn.

Khi bị cơ quan công an khởi tố hình sự, khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tài xế này có kết quả kiểm tra nồng độ cồn vi phạm ở mức cao nhất khung hình phạt, đó là 0,595.
Mg trên một lít khí thở. Dạ, em biết hành vi của em là sai trái rồi mà em rất hối hận.
Lúc ban đầu thì em sợ vi phạm hành chính.
Đấy, thì là em quay xe và trong cả quá trình đấy thì em vẫn không nghĩ rằng là kiểu là như thế là.
Là mình tội chống đối và mình bị phạt này, bị phạt.
Bên hình sự đâu.
Em cũng vẫn chỉ nghĩ rằng là dân sự và phạt hành chính thôi ấy.
Cái thời điểm đó cho nên là những cái hành động của em thì thực ra mà nói là cũng là sự thiếu hiểu biết về pháp luật.
Đó dẫn đến thứ hai nữa là cũng là do cái nồng độ cồn mà mình đã sử dụng cồn quá mức cho phép.
Khi mà anh đã uống vào rồi thì về tất cả cái hành vi bản thân là anh không kiểm soát được.
Và chỉ có một cái việc kích động nhỏ thôi, anh sẽ bùng phát ra.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là anh đã chống đối đến pháp luật, đến người thực thi công lý, thực thi pháp luật mà các anh còn không tôn trọng.
Anh còn hành xử như vậy thì với những cái người tham gia giao thông, những người dân khác nó sẽ còn tệ hơn nữa.
Thế cho nên tôi nghĩ rằng là chúng ta phải xử lý thật nghiêm minh, thật nghiêm túc để triệt để cái vấn đề này.
Giọt nước mắt hay sự hối hận cũng không cứu được những tài xế này đối diện với mức hình phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Rõ ràng chỉ khi tan men rượu trong người và đối diện với lực lượng chức năng thì những tài xế này mới thấm thía.
Cái giá phải trả là quá đắt.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, so với năm 2022, số vụ chống người thi hành công vụ năm 2023 tăng 53 vụ, tương đương 205.
Làm một cảnh sát giao thông hy sinh, 44 cán bộ chiến sĩ bị thương. Đã có 79 đối tượng bị bắt giữ.
Hành vi chống người thi hành công vụ không chỉ ảnh hưởng đến tính mạng.
Cán bộ chiến sĩ mà đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của những người dân khi tham gia giao thông. Tôi xin khẳng định là cái hành vi mà các đối tượng bằng các cái hành động cực kỳ nguy hiểm, có thể tông thẳng xe hoặc phương tiện vào lực lượng cảnh sát giao thông khi đang làm nhiệm vụ. Những hành vi đó là một cái nguồn nguy hiểm rất cao đến tính mạng và sức khỏe của lực lượng thực thi công vụ. Thì cái đó sẽ tùy theo về tính chất, mức độ, tức là tùy theo cái hậu quả. Và cái đó có thể là quy vào cái tội giết người.
Chứ không chỉ còn là vấn đề nó chống người thi hành công vụ. Tôi cho rằng là cái hành vi mà chống người thi hành công vụ trong cái thời gian vừa qua đấy có thể nói đến mức báo động.
Cái đó nó thể hiện lên cái vấn đề về nhận thức về pháp luật, tính kỷ cương, quản trị xã hội.
Rõ ràng, những bài học đắt giá chỉ được đúc rút khi các tài xế hoàn toàn tỉnh táo.
Còn khi họ đã có nồng độ cồn trong người và điều khiển phương tiện thì hậu quả sẽ là khôn lường.
Có lẽ vì lý do như vậy nên dù cơ quan chức năng cũng như cơ quan báo chí thường xuyên tuyên truyền cảnh báo tình trạng này.
Nhưng việc chống đối lực lượng cảnh sát giao thông vẫn tái diễn.
Tổng cục Hải quan vừa có văn bản yêu cầu các cục hải quan dừng thực hiện thủ tục hải quan đối với xăng dầu và nguyên liệu xuất nhập khẩu.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Theo Tổng cục Hải quan, hai doanh nghiệp này đã bị Bộ Công Thương thu hồi giấy xác nhận đủ điều kiện làm thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Đến thời điểm hiện tại, hai doanh nghiệp này không đủ điều kiện thực hiện thủ tục xuất nhập khẩu, tạm nhập tái xuất, chuyển khẩu.
Gia công xuất khẩu xăng dầu và nguyên liệu để pha chế xăng dầu.
Hồi đầu tháng 8 năm 2023, Bộ Công Thương đã lập đoàn kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh xăng dầu trong năm 2023.
Đối với bốn thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu, bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Xuyên Việt Oi.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Hưng Phát, Công ty cổ phần tập đoàn Thiên Minh Đức, Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà.
Sau khi kiểm tra, Bộ Công Thương đã phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến hoạt động kinh doanh xăng dầu của các doanh nghiệp đầu mối này.
Nhận được thông tin về một chiếc xe ô tô có dấu hiệu.
Vận chuyển hàng cấm, công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang tiến hành kiểm tra xử lý.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra tín hiệu chặn dừng phương tiện, đối tượng điều khiển phương tiện đã vượt lên để chạy trốn.
Tiếp đó đối tượng để xe ô tô trên lề đường bỏ chạy, tiến hành kiểm tra phương tiện.
Phát hiện trên ô tô có 19.000 bao thuốc lá nhãn hiệu nước ngoài và nhiều biển kiểm soát xe ô tô khác nhau.
Sau một giờ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Phan Thanh Điền.
Điền khai nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ huyện Bình Hiệp, tỉnh Long An đến tỉnh Bến Tre để giao cho một người tên là Thái.